Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo ứng phó biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh An Giang cho biết.
Vào sáng ngày 15 tháng 9, tại khu vực bờ sông Hậu, qua ấp Mỹ Khánh 1, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên.
Đã xuất hiện tình trạng sạt lở đất với chiều dài hơn 40 mét, ăn sâu vào đất liền 5 mét.
Vụ sạt lở làm mất 1 phần 2 mặt đường nhựa, chiều dài khoảng 10 mét và làm gián đoạn tuyến giao thông chính của ấp Mỹ Khánh 1.
Vụ sạt lở không gây thiệt hại về người nhưng đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến hai căn nhà, trong đó có một nhà tạm của hai hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Ngoài ra sạt lở có khả năng tiếp tục ảnh hưởng đến ba căn nhà của các hộ dân lân cận.
Để bảo đảm an toàn về tính mạng tài sản của người dân, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên và xã Mỹ Hòa Hưng đã vận động di rời hai hộ dân đến nơi an toàn.
Chính quyền địa phương thông báo đến các hộ lân cận khu vực cảnh báo có nguy cơ sạt lở để chủ động ứng phó khi có tình huống xảy ra, chủ động di rời đến nơi an toàn.
Bên cạnh đó, địa phương đã phối hợp với Trung tâm Quan trắc Kỹ thuật Tài nguyên Môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang.
Quan trắc, theo dõi diễn biến sạt lở để chủ động ứng phó, di rời người và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm khi có sạt lở xảy ra.